Nhằm chia sẻ với những khó khăn đối với bệnh nhân nghèo đang điều trị chạy thận nhân tạo.
Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình đã vận động các doanh nghiệp, nhà hảo tâm nâng cấp khu nhà trọ miễn phí.
Với đầy đủ các trang thiết bị phục vụ đời sống.
Qua đó giúp họ tiết kiệm được chi phí cũng như có được chỗ ở thuận lợi để điều trị bệnh lâu dài.
Nếu như trước đây, bà Võ Thị Sáu cũng như nhiều bệnh nhân nghèo đang điều trị chạy thận nhân tạo.
Tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình, phải chật vật để có tiền thuê phòng trọ để chăm sóc người nhà.
Thì đến nay những phòng nghỉ trọ khang trang như thế này đã giúp cho bệnh nhân và người nhà.
Có được một nơi ở sạch sẽ, thuận lợi để điều trị lâu dài. Ông già thì cứ thuê nhà trọ, cứ tháng như là hết 800, còn tiền ăn uống với tiền bồi dưỡng cho ông á là tháng hết 6 triệu. Như là có bệnh viện đa khoa Bắc Quảng Bình đây đó, có làm một cái nhà trọ miễn phí.
Khu nhà trọ được Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình cải tạo.
Từ khu nhà cũ của đơn vị viện vào tháng 11 năm 2015.
Với số tiền 200 triệu đồng từ nguồn vốn dự phòng của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Và các mạnh thường quân hỗ trợ mua sắm đầy đủ các thiết bị phục vụ đời sống.
Được sự quan tâm của cấp trên và các mạnh thường quân.
Đã chung tay góp sức xây dựng nên các phong trào.
Để tạo điều kiện nơi ăn chốn ở cho các cái bệnh nhân chạy thận nhân tạo.
Góp một phần nhỏ trong cuộc sống hàng ngày của các bệnh nhân chạy thận.
Phần lớn bệnh nhân điều trị dài ngày ở đây đều là những người nghèo.
Vì vậy, việc Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình lập khu nhà trọ miễn phí.
Đã giúp những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn tiết kiệm được chi phí.
Cũng như có thêm một chỗ ở thuận lợi.
Qua đó giúp họ có thêm niềm tin và nghị lực để vượt qua bệnh tật.